Theo kế hoạch thì ngày hôm nay, Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa phúc thẩm xét xử lưu động tại tỉnh Đắk Nông.
Vụ án hình sự đối với Đỗ Văn Minh, cựu bí thư xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội giết người, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, hủy hoại tài sản và xâm phạm mồ mả.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 8 tháng 1 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông tuyên hình phạt tổng hợp.
Là tử hình đối với Đỗ Văn Minh về các tội trên, nhưng Minh đã nộp đơn kháng cáo.
Phiên tòa phúc thẩm ngày 15 tháng 5 năm 2021, bị cáo Minh cũng như đại diện luật sư bào chữa.
Đã cung cấp cho hội đồng xét xử nhiều tài liệu mới cho rằng có sự mâu thuẫn về thời gian xảy ra hành vi phạm tội.
Phù hợp với lời khai của bị cáo Minh.
Đó là các bản tường trình của bốn người gồm bà Bùi Thị Bình và ông Nguyễn Thành Được.
Cùng chú thành phố Gia Nghĩa, bà Lê Thị Thảo, chủ nhà nghỉ T78 ở huyện Đắk Long.
Và Trần Tuôi, chú tỉnh Sóc Trăng.
Các bản tường trình được chính quyền địa phương xác nhận chữ ký.
Tuy nhiên, phiên tòa tạm hoãn theo đề nghị của người liên quan.
Đến cuối năm 2021, Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hcm mở lại phiên tòa này.
Nhưng do dịch bệnh COVID-19, phiên tòa phúc thẩm tiếp tục hoãn lại.